Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố ra lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với bà Vũ Thị Thanh Huyền.
Nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo và Vũ Thị Thu Hòa, nguyên kế toán Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định trong quá trình tổ chức mua sắm tài sản cho các trường phổ thông dân tộc bán trú.
Và các trường điểm trường tiểu học, trung học cơ sở công lập có học sinh bán trú tại các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Từ năm 2017 đến năm 2020, chủ đầu tư bà Vũ Thị Thanh Huyền và Vũ Thị Thu Hòa đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu.
Hành vi sai phạm của các đối tượng được thực hiện với lỗi cố ý trực tiếp gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền lớn.
Vụ án đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ hành vi sai phạm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan để xử lý triệt để theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Hình sự vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội triệt phá đường dây cho vay lãi nặng, đánh bạc núp bóng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhóm đối tượng này do Vũ Ngọc Tiến cầm đầu, trực tiếp quản lý và điều hành nguồn tiền cho vay, chỉ đạo và quyết định việc.
Khách hàng vay tiền. Chỉ trong một thời gian ngắn, tổng số tiền giao dịch qua đường dây này ước tính lên tới hơn 80 tỷ đồng.
Với thủ đoạn lập công ty cho thuê xe ô tô nhưng thực tế hoạt động chủ yếu là cho vay lãi nặng, lãi suất từ 3.000 đồng đến 6.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với 109,5 đến 219% một năm và cho vay bốc họ. Nhóm đối tượng này đã lập gần 500 hợp đồng với tổng số tiền cho vay trên 80 tỷ đồng, thu lời khoảng 20 tỷ đồng từ năm 2021 đến nay.
Trong đó, nhiều khoản vay từ 15 triệu đồng đến 2 tỷ đồng với lãi suất từ 109,5 đến 219% một năm.
Nhóm đối tượng đã thuê các phần mềm của các nhà cung cấp, sau đó nhập các thông tin dữ liệu của người vay và thông tin về tiền lãi và thời hạn phải trả.
Và người vay chỉ cần ký vào và giao dịch xong và rất thuận lợi cho cái việc thực hiện hành vi phạm tội này. Thực tế hiện nay.
Dân sự. Mới đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Mạnh, trú thành phố Hải Dương khi đang thu tiền lãi cho vay tại khu vực phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Khám xét nơi ở của Mạnh, lực lượng công an tạm giữ 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên người khác cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận cho vay với lãi suất 30% một tháng, tương đương 360% một năm.
Trong thời gian tới là chúng tôi sẽ tập trung lực lượng là sẽ đấu tranh quyết liệt.
Đối với các đối tượng hoạt động tín dụng đen trên cái địa bàn là sẽ đưa ra xử lý nghiêm các đối tượng và đồng thời phối hợp chặt với chỗ là các cơ quan tư pháp như là viện kiểm sát hoặc là tòa án để là xử lý các cái án mà điểm để nhằm răn đe tội phạm chung.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết về kiến thức pháp luật mà nhất là trong quá trình làm hợp đồng vay tiền.
Nên những đối tượng cho vay tiền nóng đã chào mời, rụ rỗ với những câu từ không mới.
Như alo có tiền, vay nhanh không cần thế chấp, thủ tục 1 phút 30 giây.
Tuy nhiên, khi đã vay mà không đáp ứng được thỏa thuận trước đó thì người vay và gia đình người vay sẽ gặp nhiều rắc rối, bị tra tấn về tinh thần, thậm chí còn bị uy hiếp cả tính mạng.
Do đó, khi cần nguồn vốn để kinh doanh, buôn bán thì mọi người cần tìm hiểu và lựa chọn ngân hàng có uy tín để được hỗ trợ vay với chính sách hợp lý.
Đồng thời mạnh dạn tố giác các hành vi vi phạm liên quan đến tội phạm tín dụng đen để cơ quan công an sớm phát hiện.
Ngăn chặn và xử lý nhằm góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Một đường dây có dấu hiệu sản xuất và buôn bán số lượng rất lớn kính xe ô tô các loại, giả nhãn mác thương hiệu của nhiều hãng xe lớn vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh kính ô tô tại số 13 đường Nguyễn Tất Thành, thị xã Hương Thủy, lực lượng chức năng phát hiện chủ cơ sở là Trần Quốc Lợi và Trịnh Thị Kim Như.
Có hành vi sản xuất buôn bán số.
một đường dây có dấu hiệu sản xuất và buôn bán số lượng rất lớn kính xe ô tô các loại giả nhãn mát thương hiệu của nhiều hãng xe lớn vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh thừa thiên huế triệt phá

có hành vi sản xuất buôn bán số lượng rất lớn kính xe ô tô các loại giả nhãn mát thương hiệu của nhiều hãng xe lớn vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh thừa thiên huế triệt phá

Kính xe và được tẩy xóa trước đó. Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.
10 tấn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ là tang vật vừa được lực lượng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu và môi trường công an tỉnh Yên Bái phát hiện và thu giữ.
Tại trạm dừng nghỉ km 117+500 thuộc cao tốc Nội Bài Lào Cai, lực lượng công an phát hiện xe ô tô.
Tải biển kiểm soát 24H 01498 do Nguyễn Anh Tuấn trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển.
Chở 200 thùng xốp chứa nầm lợn đông lạnh đã bị biến đổi màu sắc, có tổng khối lượng hơn 10 tấn.
Giá trị ước tính trên 1,3 tỷ đồng. Toàn bộ số hàng trên không có nhãn hàng hóa theo quy định.
Không xác định được nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ của hàng hóa, không có hóa đơn chứng tử kèm theo.
Chủ số hàng trên là Vùi Ngọc Khánh, chú tại Mường Khương, tỉnh Lào Cai, khai nhận đã mua gom.
Thực phẩm trôi nổi trên địa bàn tỉnh Lào Cai từ tháng 8 năm 2023 và đang trên đường vận chuyển.
Về Hà Nội tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ. Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm.
Hành chính đối với Vùi Ngọc Khánh về hành vi vi phạm kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong trường hợp hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ là thực phẩm và tiêu hủy tăng vật theo quy định.
Vào sáng ngày 15 tháng 12, đội 4 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Môi trường Công an Hà Nam chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh tiến hành kiểm tra.
Đột xuất hộ kinh doanh do Nguyễn Văn Tình làm chủ, địa chỉ tại xã Duy Tiên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở có 5 người đang sơ chế 1 tấn thực phẩm.
Gồm nội tạng lợn, bì, mỡ động vật có hiện tượng biến sắc, bốc mùi nồng nặc, được chất đống trên sàn nhà.
Trong các thùng xốp không có biện pháp bảo quản, cơ sở vật chất sập sệ, xuống cấp, không bảo đảm vệ sinh.
An toàn thực phẩm, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra chủ cơ sở sản xuất không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên. Các loại thực phẩm này được chủ cơ sở thu gom.
Trôi nổi tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh về sơ.